Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Thanh Hóa cùng tỉnh Hủa Phăn nước bạn Lào.
Vừa bắt quả tăng một đối tượng người Lào có hành vi vận chuyển trái phép ma túy tổng hợp.
Bước đầu đối tượng Thảo Tông Liva sinh năm 1962 ở bản Piu, huyện Mường Khăm, tỉnh Siêng Khoảng của Lào.
Khai nhận đã mua đang vận chuyển 18 viên ma túy về khu vực biên giới Thanh Hóa Hủa Phăn.
Để tiêu thụ thì bị phát hiện và bắt giữ.
Lực lượng phối hợp hoàn chỉnh hồ sơ vụ án, bàn giao người cùng tang vật cho Ban Chỉ huy An ninh tỉnh Hủa Phăn nước bạn Lào tiếp tục xử lý.